Chức năng đã phát hiện bắt giữ 3 xe ô tô, bên trong có 3 bình ga công nghiệp chứa 490 bánh heroin với trọng lượng trên 119 kg. Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định Thắng cùng với Thu, Tuấn và Thượng đã có hành vi mua bán chót lọt 420 bánh heroin. Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ số lượng heroin mà đường dây này đã mua bán trái phép lên tới 910 bánh với tổng trọng lượng khoảng hơn 200 kg.
Liên quan đến vụ tạt xăng đốt nhà tại phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đến 8 giờ sáng ngày 11 tháng 10, nạn nhân thứ ba trong vụ việc này đã nguy kịch đến tính mạng và được người nhà nhận về để lo hậu sự.
Trước đó vào lúc 15 h 10 phút ngày 10 tháng 10 năm 2015, tại quán cà phê Quốc Bảo do bà Phạm Thị Gái.
Tuổi, làm chủ xảy ra vụ cháy làm chết hai người và hai người bị bỏng đưa đi cấp cứu. Trong đó có một người bị bỏng rất nặng là bà gái.
Qua điều tra, các lực lượng công an đã làm rõ thủ phạm là Trần Thanh Bình, sinh năm 1959, trú tổ 7C, khu vực 1, phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Nguyên nhân sự việc có thể là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm với bà gái. Đối tượng Bình cũng đã tử vong trong vụ hỏa hoạn. Hiện công an Quy Nhơn đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Do chịu ảnh hưởng lưới áp cao lạnh lục địa được tăng cường nên ở Thanh Hóa có mưa rào và có nơi có dông. Các tỉnh ở Nghệ An đến Quảng Ngãi do chịu ảnh hưởng kết hợp với hoạt động của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ nên có mưa, riêng phía Nam có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to và dông.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông.
Từ tối nay ngày 11 tháng 10, mực nước trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi sẽ lên và có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 6 m, hạ lưu từ 1 đến 4 m. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng vùng trũng tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa phê duyệt dự án bảo vệ và phát triển rừng phòng hộ ven biển Nam Quảng Bình giai đoạn 2015 đến 2020 với số tiền hơn 97 tỷ đồng.
Nhằm ứng phó có hiệu quả với biến đổi khí hậu, giảm nhẹ thiên tai, bảo vệ bờ biển.
Theo đó, dự án sẽ triển khai trồng và chăm sóc 1.300 ha rừng phòng hộ, bảo vệ 4.500 ha rừng, xây dựng 12 km đường lâm nghiệp, 15 km đường ranh phòng chống cháy rừng.
Kết hợp đường giao thông, xây dựng hai trạm quản lý và bảo vệ rừng, hai chòi canh lửa và một số cơ sở phục vụ sinh kế kết hợp quản lý bảo vệ rừng và trang thiết bị phục vụ công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Vào trưa ngày 10 tháng 10, ít nhất 17 người đã thiệt mạng trong một vụ nổ tại một nhà hàng ở thành phố Wuhu, ở tỉnh miền Đông An Huy của Trung Quốc.
Vụ nổ xảy ra lúc 11 giờ 57 trưa ngày 10 tháng 10 tại một nhà hàng tư nhân nhỏ nằm tại một khu phố đông đúc trên đường Yangsangyang thuộc quận Jinghu của thành phố Wuhu.
Vụ nổ ban đầu được xác định là do rò rỉ khí hóa lỏng gây nên và ngọn lửa đã ngay lập tức bao trùm toàn bộ nhà hàng.
Vợ của chủ nhà hàng cho biết bà đang chuẩn bị nguyên liệu nấu ăn thì ngửi thấy mùi khí ga. Bà đã nhanh chóng đóng van an toàn nhưng đã không.
vụ nổ xảy ra lúc mười một h năm mươi bảy trưa ngày mười tháng mười tại một nhà hàng tư nhân nhỏ nằm tại một khu phố đông đúc trên đường yangshanjiang thuộc quận jinghu của thành phố uhu